Thông tin đầu tiên liên quan tới công ty Lộc Phúc có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm.
Lập dự án ma trên đất nông nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt 22 bị can tạm giam trong thời hạn 4 tháng để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Theo đó, những đối tượng bị khởi tố bắt giam là những thành phần chủ chốt của công ty.
Gồm Tổng Giám đốc Nguyễn Văn An, các trưởng ban, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng, diễn viên đóng giả khách hàng mua bất động sản.
Trước đó vào sáng ngày 31 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang công ty Lộc Phúc đang mở sàn giao dịch bất động sản ma.
Tại một bãi đất trống trên địa bàn xã An Viễn, huyện Tràng Bom để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khống chế 186 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty, 142 cán bộ công nhân viên, đối tượng được công ty thuê đóng giả khách hàng.
Ba nạn nhân của công ty, đồng thời khám xét trụ sở công ty tại tp hcm và thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra vào ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp.
Đối với Huỳnh Hữu Tường, trú tại phường Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Tường đã điều hành mọi hoạt động của công ty, nhưng để né tránh trách nhiệm và đối phó với cơ quan chức năng.
Y thuê đối tượng Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc công ty.
Từ ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đánh sập sàn giao dịch bất động sản ảo này cho đến nay.
Đã có khoảng 60 nạn nhân tố cáo hành vi lừa đảo mua bán bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng liên kết thông đồng chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội của người khác nhằm mục đích lừa đảo.
Hai bị cáo Trần Kim Hùng và Nguyễn Duy Phương vừa bị Tòa án Nhân dân quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Phương và Hùng vốn ở cùng quê tỉnh Quảng Trị và thuê trọ chung tại phường Bình Thuận.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Cả hai đã cùng nhau bàn bạc thống nhất dùng mạng xã hội Facebook.
Để chiếm đoạt tài khoản của người khác. Phương là người chiếm đoạt Facebook và lập các Facebook giả.
Để Hùng nhắn tin yêu cầu bị hại chuyển tiền. Khi lừa đảo thành công, Phương giữ lại 30% số tiền.
Và chuyển 70% còn lại cho Hùng. Tất cả đều được Phương và Hùng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Theo thống kê từ tháng 8 năm 2000.
Đến ngày 21 tháng 4 năm 2023, cả hai đã đưa ra thông tin gian dối khiến bốn bị hại tin tưởng.
Chuyển tiền với tổng giá trị là hơn 108 triệu đồng. Tòa nhân dân quận Hải Châu đã tuyên phạt.
Trần Kim Hùng 5 năm 6 tháng tù và Nguyễn Duy Phương 5 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc xây dựng một hình ảnh về điểm đến du lịch văn minh thân thiện và mến khách không phải là câu chuyện.
Một sớm một chiều mà đó là cả.
Quá trình lâu dài và do đó những hành vi cư xử kém văn minh.
Chặt chém du khách và bán không đúng giá niêm yết đều bị xử lý nghiêm. Nhận được phản ánh của người.
Dân và du khách về tình trạng này, lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã kịp thời vào cuộc để xử lý và chấn chỉnh.
Đồng cho 5 ly nước mía, tức 25.000 đồng một ly, và thu tiền giữ xe máy 10.000 đồng một xe. Giá bán này gấp 2, thậm chí gấp 3 lần so với bình thường. Một tiểu thương tại khu vực Cầu Rồng đã bị Ủy ban.

Tra xử phạt 400.000 đồng về hành vi bán không đúng giá niêm yết.
Trong trường hợp nếu hộ kinh doanh tiếp tục vi phạm, tổ xử lý sẽ đình chỉ hoạt động.
Đối với những trường hợp vi phạm thì phường đã mời lên lập biên bản xử lý vi phạm hành chính và đã tiến hành cho các hộ đó ký cam kết tái phạm thì sẽ cấm buôn.
Và không cho hoạt động tại địa điểm kinh doanh hiện tại.
Hiện phường An Hải Tây đang quản lý 32 hộ kinh doanh.
Để chấn chỉnh tình trạng này, lực lượng chức năng đã kiểm tra việc niêm yết giá của từng hộ.
Yêu cầu chấp hành các quy định liên quan đến văn minh thương mại và trật tự đô thị.
Ngoài ra, tổ xử lý còn lồng ghép công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực xung quanh cầu Rồng, chợ đêm Sơn Trà.
Kiên quyết xử lý tình trạng gây mất trật tự công cộng, chèo kéo, tranh giành khách.
Về công tác xử lý phòng chống tội phạm là đạt hiệu quả rất cao trong các mùa du lịch.
Tới thời điểm giờ là công tác đảm bảo an ninh trật tự đảm bảo tốt.
Về công tác xử lý xe vi phạm thì công an phường xử lý đến nay là khoảng 500 trường hợp xe vi phạm.
Đậu đỗ xung quanh tuyến chợ đêm và khu vực cầu Rồng.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân phường là xử lý hai trường hợp.
Chèo kéo khách giữ xe và niêm yết giá không đúng quy định.
Có thể thấy vấn nạn chặt chém du khách tuy chỉ là hiện tượng đơn lẻ.
Xuất phát từ một số cá nhân vì ham mê lợi nhuận.
Nhưng nếu không khắc phục kịp thời, hành động này về lâu dài sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành du lịch.
Sau thời gian ra quân xử lý, ý thức của tiểu thương đã được chấn chỉnh.
Chợ của mình đây là rất đa dạng các mặt hàng, rất là phong phú và giá cả cũng là phải chăng.
và người bán hàng chủ hàng cũng rất là niềm đỡ và mình cảm thấy rất thoải mái
Chủ hàng cũng rất là niềm nở và mình cảm thấy rất thoải mái.
Rất là nhiều quầy, rất là nhiều hàng hóa và đặc biệt là cái cởi mở, cái thân thiện của người bán hàng.
Đà Nẵng hiện đang chú trọng phát triển kinh tế đêm.
Nhiều sản phẩm du lịch được đầu tư như chợ đêm Sơn Trà, khu phố đi bộ An Thường.
Cầu rồng phun lửa phun nước, bãi biển du lịch đêm.
Để Đà Nẵng thực sự trở thành điểm đến hấp dẫn.
Trước hết, mỗi tiểu thương cần đề cao tính văn minh trong hoạt động kinh doanh thương mại.
Từ nguồn tin báo của quần.
Chúng nhân dân đến đường dây nóng của Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Một đường dây sản xuất, mua bán và tiêu thụ tiền giả đã bị lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công.
Ngay từ khi tiếp nhận thông tin vụ án.
Ban giám đốc đã nhận định về tính chất, mức độ nguy hiểm của đường dây tội phạm này.
Do đó đã đặt quyết tâm bóc gỡ, triệt phá tận gốc và toàn bộ đường dây.
Đến nay thì ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự và bắt giữ 9 đối tượng trong đường dây này.
Thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Từ nguồn tin được người dân cung cấp đến đường dây nóng về hai thanh niên lưu hành tiền giả tại địa bàn thành phố Hạ Long.
Ban giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác lập chuyên án do Phòng An ninh điều tra chủ trì.
Thực hiện truy xét làm rõ các đối tượng phạm tội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã xác định hai nam thanh niên có hành vi tiêu thụ tiền giả là Nguyễn Xuân Thiệp và Phan Mạnh Hùng.
Cùng sinh năm 2005, trú tại thành phố Hạ Long.
Hai đối tượng khai nhận nguồn gốc số tiền giả là mua qua mạng xã hội Facebook. Sau khi mà phát hiện được hai cái đối tượng đó, qua cái công tác đấu tranh khai thác thì đã là lộ ra một cái đường dây là mua bán và sử dụng tiền giả. Ban chuyên án luôn luôn đặt ra với cái nhiệm vụ là phải xác minh và xác định cho bằng được.
Đối tượng cầm đầu và cũng phải xác định được là cái nơi nào là sản xuất và các trang thiết bị như thế nào, kho bãi nằm ở đâu.
Phải nói là nhanh chóng và khẩn cấp thì mới có thể là bắt giữ được các cái đối tượng, mà đặc biệt nhất là cái xác định được cái đối tượng cầm đầu.
Từ sự chỉ đạo với quyết tâm triệt phá tận gốc toàn bộ đường dây và làm rõ đối tượng cầm đầu.
Ban chuyên án đã khẩn trương vào cuộc và xác định.
Đối tượng trong đường dây thuộc nhiều địa bàn tỉnh thành phố khác nhau.
Chúng có sự phân công từng công đoạn từ sản xuất, tìm khách hàng tiêu thụ và vận chuyển tiền giả.
Trong quá trình này, các đối tượng liên tục thay đổi chỗ ở, địa bàn hoạt động nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Có thể nói rằng là các đối tượng trong vụ án mà chúng tôi đã điều tra ấy.
Chúng có những cái thủ đoạn phải nói là hết sức là tinh vi, xảo quyệt.
Chúng đã sử dụng rất nhiều những cái phương tiện để mà sản xuất ra tiền giả.
Và trong suốt một quá trình để mà liên quan đến sản xuất lưu hành là chúng liên tục thay đổi chỗ ở.
Và đặc biệt hơn nữa là chúng sử dụng những cái nick Facebook, Zalo ảo.
Rồi là điện thoại là cũng là mang tên của người khác để liên tục coi như thay đổi để nhằm tránh cái sự phát hiện của cơ quan điều tra.
Trong khoảng thời gian rất ngắn, ban chuyên án đã làm rõ 9 đối tượng liên quan trong đường dây.
Trong đó, cầm đầu đường dây là Nguyễn Văn Đại, sinh năm 1994, Hồng Tuấn Thành.
Sinh năm 2003, cùng chú tại Ý Yên, Nam Định.
Đối tượng Lê Bá Toàn, sinh năm 1993, trú tại Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Đã có một tiền án về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
là đối tượng hướng dẫn Đại và Thành cách làm tiền giả.
Khi sản xuất được, Toàn kiếm khách hàng tiêu thụ.
Việc vận chuyển, giao tiền giả toàn thuê các đối tượng khác.
Em gặp Đại thì em trao đổi thẳng luôn là về tiền giả.
Thì em qua chỗ của Đại thì em có thấy là các bạn ấy làm giấy tờ giả.
Thì em có thử các bạn ý.
Bởi vì em cũng có làm, em từng có tiền án về tội giấy tờ giả.
Thấy các bạn ấy làm xấu.
Thì em bằng cái biết của em thì em có hướng dẫn và có chỉ cho các bạn ấy.
Để các bạn ấy làm lại.
Đến nay, ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự.
Bắt 9 đối tượng, thu giữ 40 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Loại mệnh giá 500.000 đồng.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn làm các loại giấy tờ giả.
Như căn cước công dân, sổ đỏ, bằng tốt nghiệp đại học, cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị.
Máy móc trong dây chuyền sản xuất tiền giả của các đối tượng này.
Đến thời điểm này thì là chúng tôi đã thu giữ được tổng cộng là hệ thống.
Gồm có cả cái máy in, máy cán và cái cách thức chúng nó sản xuất tiền giả.
Chúng sẽ thống nhất với nhau là đặt hàng là cứ 1 triệu tiền thật.
Thì là được mua được 12 triệu tiền giả.
Và xong đó quy ước thế là chúng sẽ bố trí và giao dịch với nhau.
Để bóc gỡ được tận gốc.
Và toàn bộ đường dây trong thời gian rất ngắn.
Ban chuyên án đã phải huy động tối đa lực lượng.
Làm việc xuyên những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đang tiếp tục điều tra, làm rõ, củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị khán giả.
Thủ đoạn các đối tượng giả mạo cơ quan chức năng.
Bằng cách tự lập các trang web.
Ứng dụng tương tự các trang thông tin điện tử.
Và các ứng dụng của các đơn vị này.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Đã xuất hiện từ lâu.
Tuy nhiên thì do thủ đoạn của các đối tượng.
Ngày càng tinh vi hơn với nhiều kịch bản mới.
Nên vẫn có không ít người dân mất cảnh giác.
Và xa vào bẫy của các đối tượng.
Vâng, mới đây thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã phát đi thông báo phát hiện trên không gian mạng.
Một trang web giả mạo cổng dịch vụ công bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và cảnh báo người dân cần tỉnh táo và cẩn trọng.
Khi thực hiện các giao dịch trên không gian mạng.
Đây là giao diện của cổng dịch vụ công ngành bảo hiểm xã hội.
Tại địa chỉ dịchvucông.bảohiểmxãhội.gov.vn.
Còn đây là giao diện của một website giả mạo.
Với tên miền là dịchvucôngbảohiểmxãhội.com.
Ngoài khác đuôi tên miền thì giao diện của website giả mạo.
Cũng sử dụng logo nhận diện của bảo hiểm xã hội.
Và giao diện chức năng có sự tương đồng khá lớn.
Với website chính thức của ngành bảo hiểm xã hội.
Nếu không cảnh giác thì rất nhiều người sẽ dễ dàng nhầm lẫn.
Và rơi vào cái bẫy đã đặt sẵn của các đối tượng lừa đảo.
Để mà xác định chính xác thì chắc là mình cũng phải.
Lại lên Google mình search lại, tìm hiểu lại.
Xem là có những cái trang web nó như thế nào.
Và mình tìm hiểu xem là có một cái số điện thoại chăm sóc.
Hay là một cái gì đó thì mình tìm hiểu thêm và hỏi thêm bạn bè thôi.
Chứ còn nếu như mà vô tình mà lạc vào cái trang web giả mạo.
Thì nó cũng chưa chắc lúc đấy là mình đã đủ cái tỉnh táo.
Để mà nhận ra được rằng là nó là giả mạo.
Trang web giả mạo này sử dụng địa chỉ IP nước ngoài.
Sau khi người dân đăng nhập vào website giả mạo.
Bằng thông tin tài khoản đăng nhập vào hệ thống.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Các đối tượng không chỉ thu thập thông tin.
Mà còn yêu cầu người dân phải đóng phí.
Để thực hiện dịch vụ công bằng cách.
Chuyển khoản đến các số tài khoản đã được cung cấp sẵn.
Từ đó chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trung tâm Công nghệ Thông tin cũng ngay lập tức là gửi đến.
Cái trang.
Mà cảnh báo của.
Cục An toàn thông tin.
Là đề nghị Cục An toàn thông tin.
Sẽ kiểm tra rồi xử lý.
Mặt khác thì là trung tâm cũng làm việc.
Và phối hợp với trung tâm truyền thông.
Để gửi những cái thông tin lên cái cổng chính thức.
Cổng thông tin chính thức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để thông tin cho người dân và các tổ chức doanh nghiệp.
Cũng như là gửi văn bản.
Về cho các bảo hiểm xã hội các tỉnh thành phố.
Điều này nó.
Hướng đến hai cái vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là.
Ăn cắp các cái thông tin.
Về tài khoản cá nhân.
Của những người mà là nạn nhân đấy.
Và cái mục đích thứ hai.
Và quan trọng hơn.
Mà các đối tượng này hướng tới.
Đó là có thể thông qua cái việc.
Mà những người này đăng nhập vào.
Và cung cấp thông tin cá nhân.
Cũng như là tài khoản ngân hàng.
Và thậm chí là nộp tiền bảo hiểm.
Thông qua các cái nền tảng.
Các cái trang web giả mạo đó.
Thì để chúng có thể chiếm đoạt được.
Cái nguồn tài sản.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đang cung cấp.
việt nam đang cung cấp hai mươi năm dịch vụ công trực tuyến
Trên cổng dịch vụ công Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tất cả các dịch vụ này.
Đều được thực hiện hoàn toàn miễn phí.
Vì vậy, người dân cần hết sức thận trọng.
Khi thấy các yêu cầu nộp tiền.
Để thực hiện dịch vụ công.
Bên cạnh đó.
Cổng dịch vụ công bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Chỉ có một địa chỉ duy nhất.
Với tên miền là .gov.vn.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Không sử dụng tên miền.
Có cấu trúc .com, vn.
Chỉ có những cơ quan nhà nước.
Cơ quan thuộc chính phủ.
Thì mới có những cái tên miền.
Cái thứ hai nữa là.
Cổng thông tin của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Được tín nhiệm mạnh.
Do Cục An toàn thông tin chứng nhận.
Thì nó ở cái góc dưới bên phải.
Của cái giao diện.
Cái thứ ba nữa.
Cái đường link nó sẽ là.
Thì là những cái đường link này.
Nó đã được chứng nhận.
Của các tổ chức quản lý tên miền quốc tế.
Thời gian vừa qua.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã liên tục ra soát, kiểm tra.
Để kịp thời phát hiện.
Các hành vi lừa đảo.
Giả mạo bảo hiểm xã hội.
Trên các website, mạng xã hội.
Và cảnh báo với người dân.
Hiện website trên đã bị báo cáo.
Và được đưa ra cảnh báo.
Là website lừa đảo khi người dân truy cập.
Tuy nhiên, rất có thể.
Những trang web giả mạo tương tự.
Sẽ được tạo ra một cách hết sức đơn giản.
Và dễ dàng đánh lừa người dùng.
Vì vậy người dân phải nâng cao cảnh giác.
Cẩn trọng khi đăng nhập các đường link.
Và tìm hiểu kỹ trước khi sử dụng.
Dịch vụ trực tuyến của các cơ quan nhà nước.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Joe Biden.
Đã đến thủ đô Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 9 năm 2020.
Ra đón Tổng thống Hoa Kỳ.
Joe Biden và đoàn tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Có Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn.
Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Nguyễn Quốc Dũng.
Cục trưởng Cục Lễ tân Nhà nước.
Bộ Ngoại giao Nguyễn Việt Dũng.
Đại sứ Marc Knapper và đông đảo cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội.
Đã có mặt tại sân bay.
Nồng nhiệt chào đón Tổng thống Joe Biden.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ.
Tháp tùng Tổng thống Joe Biden thăm cấp nhà nước.
Tới Việt Nam có Ngoại trưởng Antony Blinken.
Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan.
Đặc phái viên về khí hậu của Tổng thống John Kerry.
Cùng nhiều quan chức cấp cao trong chính phủ Hoa Kỳ.
Rời sân bay Nội Bài.
Đoàn xe chở Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Tiến vào phủ chủ tịch.
Lễ đón chính thức Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón.
Hai bên giới thiệu các quan chức có mặt tại lễ đón.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mời Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Bước lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiểu hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Duyệt đội danh dự Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên.
Một tổng thống Hoa Kỳ thăm cấp nhà nước.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra đúng dịp kỷ niệm 10 năm.
Hai nước xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Đây cũng là sự tiếp nối truyền thống.
Trong gần 30 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Ngay sau lễ đón.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ.
Tiến hành hội đàm tại trụ sở Trung ương Đảng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba đối tượng.
Nguyên là giám đốc, phó giám đốc.
Và nhân viên trung tâm 8402D.
Về hành vi giả mạo trong công tác.
Vào ngày 24 tháng 9 năm 2021.
Trần Lập Nghĩa, cư trú tại tp hcm.
và là chủ đầu tư của trung tâm 8402D.
Đã giả chữ ký để thành lập chi nhánh.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402D.
Đồng thời thuê Phạm Thị Thanh Thùy.
Để đại diện pháp luật.
Ban đầu trung tâm 8402D.
Chỉ có 4 nhân viên.
Trong đó có hai đăng kiểm viên đủ điều kiện.
Gồm ông Nguyễn Quốc Thông và một người khác.
Do thiếu đăng kiểm viên.
Ông Trần Lập Nghĩa đã chỉ đạo Cao Châu.
Người không đủ bằng cấp chuyên môn.
Thực hiện kiểm định và ký vào hồ sơ.
Để hợp thức hóa hồ sơ.
Để tránh Cục Đăng kiểm Việt Nam kiểm tra đột xuất.
Sau khi thu thập chứng cứ về hoạt động.
Của trung tâm 8402D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Vào ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Tại trung tâm này và thu giữ

Cùng nhiều tài liệu và thiết bị điện tử.
Có liên quan để phục vụ công tác kiểm tra.
Và xác minh.
Trong số hồ sơ này.
Có 11.582 bộ hồ sơ kiểm định.
Có dấu hiệu sai phạm.
Tổng cộng đã thu lợi bất hợp pháp.
Số tiền trên 3,5 tỷ đồng.
Và số tiền này đã được chuyển vào tài khoản cá nhân.
Của Trần Lập Nghĩa.
Hiện tại Trần Lập Nghĩa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm khởi tố và bắt tạm giam.
Về các tội danh nhận hối lộ.
Và giả mạo trong công tác.
Ngày 10 tháng 9.
Cầu Lò Đường tại tp hcm.
Bắc qua kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên.
cuối hẻm một nghìn năm trăm sáu mươi
Đường tỉnh lộ 10 thuộc phường Tân Tạo.
Quận Bình Tân bị sập.
Và hiện đang được phong tỏa để đảm bảo an toàn.
Cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra.
Để làm rõ nguyên nhân của sự cố.
Vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 9.
Trong lúc người dân đang đi qua cầu.
Một lượng lớn cây cỏ dại và rác.
Từ phía trên kênh.
Đã bị cuốn xuống và vướng vào cầu.
Áp lực của nước đã làm cầu gãy.
Và rơi xuống kênh.
May mắn sự cố này không gây thương tích cho người dân.
Nhờ cảnh báo kịp thời từ người dân.
Và chính quyền địa phương.
Cầu Lò Đường có chiều rộng hơn 2 mét.
Dài khoảng 50 m.
Được xây dựng từ bê tông cốt thép.
ngày mười tháng chín
Tại khu công nghiệp Tân Bình.
Thuộc tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Willful Việt Nam tổ chức tập huấn.
Phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và xử lý tình huống cháy phức tạp.
Với sự tham gia của nhiều đội phòng cháy chữa cháy.
Tình huống diễn tập phương án được giả định.
Vào lúc 10 giờ sáng đã xảy ra cháy.
Do chập điện tại khu vực nhà xưởng.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Viewful Việt Nam.
Khu công nghiệp Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên.
Tỉnh Bình Dương.
Đám cháy nhanh chóng lan sang các khu vực xung quanh.
Khói khí độc lan vào các khu vực nhà xưởng.
và có nguy cơ cháy lan sang nhà xưởng.
Có khoảng 300 công nhân đang làm việc.
Quá trình di chuyển thoát nạn.
Có nhiều người mắc kẹt và bị ngất.
Do hít phải khí độc tại xưởng làm việc.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã triển khai.
Phương tiện chữa cháy nhưng đám cháy lan nhanh.
Và phát triển quy mô lớn khiến đơn vị này.
Không thể tiếp cận.
Sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Dương.
Đã điều động hàng chục phương tiện từ các đơn vị.
Ở các địa phương lân cận.
Cùng hàng chục chiến sĩ đến làm nhiệm vụ chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn.
Sau hơn 30 phút nỗ lực tổ chức triển khai.
Đội chữa cháy chuyên nghiệp tiến hành cứu người.
và sơ tán tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Thưa quý vị, trong bối cảnh nguy cơ nội dung.
Độc hại và xâm hại danh dự.
Cá nhân tổ chức trên không gian mạng.
Vẫn đang diễn ra, gây hệ lụy đến.
An ninh và trật tự, Công an tp Hcm.
Đã thành công trong việc thiết lập.
Hệ thống trang mạng xã hội.
Hệ thống này đã trở thành một công cụ mạnh mẽ.
Hỗ trợ trong công tác công an.
Một tụ điểm đánh bạc và mua bán ma túy.
Ẩn trong hẻm.
Trên đường Đô Đốc Long, quận Tân Phú.
Đã bị triệt phá.
Những tụ điểm ma túy trong hẻm thường có sự canh giữ.
Của người cảnh giới, người lạ khó tiếp cận.
Mà không bị phát hiện.
Tuy nhiên, nhờ thông tin chi tiết.
Từ cộng đồng trên trang mạng xã hội Zalo.
Vì Tân Phú Bình Yên, công an đã bắt giữ.
Trọn ổ tội phạm này.
Tài khoản Zalo của công an quận Tân Phú.
Đã có khoảng trên 168.000 lượt.
Người dân quan tâm tương tác.
Và thường xuyên cung cấp.
Những cái thông tin liên quan đến an ninh trật tự.
Giúp cho lực lượng công an.
Thứ nhất là.
Triển khai nhanh lực lượng.
Để mà xử lý những cái tình huống.
Mà người dân cung cấp liên quan đến an ninh trật tự.
Nhất là về các đối tượng mà tụ tập đua xe trái phép này.
Gây rối trật tự công cộng.
Và những loại tội phạm.
Và vi phạm pháp luật khác.
Công an quận đã có cái quy chế hoạt động.
Và cái.
Độ bảo mật thông tin.
Đối với người dân.
Để cung cấp khi cung cấp thông tin là tuyệt đối.
Không chỉ công an quận Tân Phú.
Nhiều đơn vị thuộc Công an tp Hcm.
Đã và đang triển khai hệ thống trang mạng xã hội.
Của riêng mình.
Đến nay, hệ thống đã có hơn 180 trang mạng xã hội.
Thu hút trên 4,7 triệu lượt người thích.
Tiếp cận, theo dõi.
Tốc độ phát triển của các trang.
Số lượng bài viết.
Ngày được nâng lên.
Về cả chất lượng và cả số lượng.
Đã tạo ra sự gần gũi.
Giữa lực lượng công an với người dân.
Đặc biệt là giúp cho người dân.
Thấy rằng là công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Có thêm một kênh thông tin mới.
Để tương tác với người dân.
Một kênh thông tin mà giúp cho người dân có thể thuận tiện hơn.
Không cần thiết phải trực tiếp lên trụ sở công an.
Cũng như là gọi điện đến.
Đường dây nóng của công an thành phố.
Mà vẫn có thể tương tác, trao đổi.
Các thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Trước đây thì công tác này chủ yếu được thực hiện.
Bằng việc phối hợp với Ủy ban nhân dân các cấp.
Tổ chức các buổi tuyên truyền ngay tại cơ sở.
Thì hiện nay rất nhiều các đơn vị trong công an thành phố.
Để kết hợp.
Sử dụng tuyên truyền trên không gian mạng.
Và tuyên truyền ngay tại thực tế.
Đặc biệt trên trang Zalo thì nhiều đơn vị đã tích hợp sẵn.
Tính năng trả lời tự động thông qua tra cứu từ khóa.
Hiện nay thì phòng tham mưu đang nghiên cứu tham mưu.
Cho công an thành phố ban hành những quy định.
Liên quan để đảm bảo vừa tuân thủ.
Quy định của pháp luật.
Vừa đảm bảo thuận tiện cho người dân khi tiến hành báo tin. Hệ thống.
Các trang mạng xã hội của Công an thành phố được thiết lập dựa trên nghiên cứu khoa học và hoạt động theo sự chỉ đạo của ban giám đốc Công an thành phố.
Điều này đã đảm bảo rằng hệ thống hoạt động.
Một cách thống nhất và đồng loạt.
Đóng góp vào hiệu quả truyền thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Việc khởi tố điều tra.
Đề nghị truy tố 38 bị can.
Trong vụ án Việt Á.
Về 6 tội danh đã được Bộ Công an tiến hành.
Khoa học, thận trọng, khách quan, toàn diện.
Triệt để, thực hiện nghiêm các quy định.
Của pháp luật, quán triệt và thực hiện.
Các chủ trương của Đảng là nhân văn.
Nhân ái nhưng cũng rất nghiêm khắc.
Mà Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã chỉ đạo. Đây là khẳng định.
Của Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn.
Bộ Công an khi thông tin đến báo chí.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 8.
Năm 2023 diễn ra vào chiều.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, chủ nhiệm.
Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn.
Của Chính phủ Trần Văn Sơn đã.
Chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi.
Của phóng viên báo chí về kết luận điều tra.
Vụ Việt Á, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Sau khi khởi tố vụ án, Phan Quốc Việt.
Và các bị can có liên quan khai.
Công ty này có doanh thu, lợi nhuận.
Khoảng 4.000 tỷ đồng.
Số tiền này tương đương khoảng.
800 tỷ đồng để chi phần trăm.
Ngoài hợp đồng cho các đơn vị, đối tác.
Mua kit xét nghiệm, vật tư y tế.
Đây là lời khai ban đầu của Việt Á.
Nhưng sau khi có kết luận điều tra.
Ban hành ngày 17 tháng 8 năm 2023.

Ta không thể dùng cái lời.
Khai ban đầu của các đối tượng.
Để làm căn cứ đưa vào.
Kết luận điều tra, bởi vì như.
Tôi đã từng nói là phải.
Trọng chứng hơn trọng lời khai.
Thứ hai là chỉ khi nào.
Có đủ căn cứ chứng minh.
Là việc đưa tiền cho ai.
Đưa bao nhiêu tiền thì mới có thể.
Khởi tố điều tra kết luận và đề nghị truy tố.
Cái thứ ba nữa.
Là chứng cứ rõ đến đâu.
Thì kết luận đến đó.
Cái thứ tư là.
Ngoài cái việc Bộ Công an.
C03 tiến hành thì Bộ Công an.
Cũng đã phân công, tức là.
Ủy thác điều tra cho công an 61.

Điều tra về các cái.
Liên quan đến vụ Việt Á này.
Và đến hiện nay thì một số.
Tỉnh vẫn đang tiếp tục trong.
Quá trình điều tra để làm rõ.
Con số về cái tiền.
Thu lợi bất chính và cái tên.
Bôi trơn trong vụ án này.
Trung tướng Tô Ân Sô đã có giải thích.
Về việc vì sao mà cùng một hành vi.
Nhận tiền, các bị can lại bị.
Khởi tố tội danh khác nhau.
Thứ nhất là cái phương thức này.
Cách thức và hoàn cảnh nhận tiền.
Của các bị can trong cái vụ Việt Á này.
Nó rất là khác nhau.
Có bị can thì đặt yêu cầu.
Nêu thỏa thuận, đặt điều kiện.
Với đối tượng đưa tiền.
Và họ nhận tiền xong thì họ mới.
Xử lý cái việc hai bên.
Đặt yêu cầu vấn đề này.
Và có những cái đối tượng, có những bị can.
Thì khi họ.
Không đưa ra yêu cầu, không đưa ra yêu.
Điều kiện hay đưa ra cái thỏa thuận nào.
Trong cái việc xử lý công việc đó cả.
Và họ nhận tiền, nhận quà.
Sau khi cái công việc đã hoàn thành.
Như vậy là cái.
Hành vi động cơ khác nhau.
Trong việc nhận tiền thì sẽ bị xử lý khác nhau.
Thông tin thêm về vụ án này.
Người phát ngôn Bộ Công an khẳng định.
Việc khởi tố điều tra, đề nghị.
Truy tố 38 bị can về.
Sáu tội danh đã có sự phân hóa rõ.
Đối với từng bị can, từng hành vi.
Một cách thấu đáo, phân tích, đánh giá toàn diện.
Xác định rõ tình tiết nào.
Là tăng nặng, tình tiết nào là giảm.
Nhẹ, trách nhiệm, tình tiết nào là khoan hồng.
Trên nguyên tắc không để oan sai.
Bỏ lọt tội phạm, không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã thông báo một số nội dung tại phiên họp chính phủ.
Thường kỳ tháng 8 năm 2023.
Diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì.
Của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Liên quan đến công ty Lộc Phúc.
Địa chỉ tại số 34 Tiền Giang.
Phường 2, quận Tân Bình, tp hcm.
Lập dự án ma trên đất.
Nông nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt.
Bị can tạm giam trong thời gian 4 tháng.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Các quy định.
Và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Theo đó, những đối tượng bị khởi tố bắt giam.
Là những thành phần chủ chốt của công ty.
Gồm Tổng Giám đốc Nguyễn Văn An, các trưởng ban.
Trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng.
Diễn viên đóng giả khách hàng mua bất động sản.
Trước đó, sáng ngày 31 tháng 8.
Phòng cảnh sát hình sự chủ trì.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang.
Công ty Lộc Phúc đang mở sàn giao dịch.
Bất động sản ma tại một bãi đất trống.
Trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã.
Khống chế 186 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty. 142.

Đối tượng được công ty thuê đóng giả khách hàng.
43 nạn nhân của công ty.
Đồng thời khám xét trụ sở công ty.
Tại tp hcm.
Thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra, ngày bảy tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ khẩn cấp đối với Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại phường Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Tường đã điều hành mọi hoạt động của công ty.
Nhưng để né tránh trách nhiệm.
Và đối phó với cơ quan chức năng.
Y thuê đối tượng Nguyễn Văn An.
Làm tổng giám đốc công ty.
Từ ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đánh sập sản giao dịch bất động sản ảo này đến nay.
Đã có khoảng 60 nạn nhân.
Tố cáo hành vi lừa đảo mua bán.
Bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Để củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm minh.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Một đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả.
Vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh triệt phá.
Bắt giữ 9 đối tượng liên quan.
Cầm đầu đường dây này là.
Nguyễn Văn Đại và Hồng Tuấn Thành.
Cùng chú tỉnh Nam Định.
Ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự.
Thu giữ 40 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Loại mệnh giá 500 đồng.
Ngoài ra đường dây phạm tội này.
Còn làm các loại giấy tờ giả.
Như căn cước công dân, sổ đỏ.
Bằng tốt nghiệp đại học cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị, máy móc trong dây chuyền sản xuất.
Tiền giả của các đối tượng này.
Thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa công khai chất lượng 50 phòng khám.
Chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ.
Trên địa bàn của thành phố.
Việc công khai tên các phòng khám.
Nhằm giúp cho người dân có thêm thông tin tin cậy.
Lựa chọn khi có nhu cầu.
Trước đó, ngày 17 tháng 8.
Đoàn kiểm tra, đánh giá chất lượng.
Của Sở Y tế đã kiểm tra.
Đánh giá các phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ.
Cụ thể, đoàn kiểm tra đánh giá chất lượng.
Của Sở Y tế với 5 tổ kiểm tra độc lập.
Đã bắt đầu kiểm tra, đánh giá chất lượng.
Các phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ trên địa bàn.
Theo chỉ đạo của Giám đốc Sở Y tế.
Trong quá trình kiểm tra.
Bên cạnh việc ghi nhận những cách làm hay.
Để giới thiệu và nhân rộng.
Nếu phát hiện phòng khám nào có dấu hiệu.
Cố tình vi phạm các quy định pháp luật.
Tổ kiểm tra sẽ lập biên bản.
Và chuyển thanh tra Sở Y tế xem xét.
Xử lý nghiêm theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa ban hành quy định liên quan đến việc sử dụng đất diện tích nhỏ.
Những thửa đất này có thể sẽ được sử dụng.
Vào mục đích công cộng được giao.
Hoặc là cho người khác thuê.
Cụ thể, đối với các thửa đất.
Có diện tích, kích thước hoặc hình dạng.
Không đủ tiêu chuẩn để tách thửa đất.
Theo quy định, Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Sẽ đảm nhận vai trò chủ trì và hợp tác.
với Ủy ban nhân dân cấp xã.
Để thực hiện kiểm tra tình trạng thực tế.
Của các thửa đất này. Quá trình này bao gồm.
Việc so sánh hồ sơ pháp lý sử dụng đất.
Của các thửa đất lân cận để xác định rõ.
Danh sách các thửa đất thuộc loại này.
Để đảm bảo tính liên tục, việc kiểm tra.
Sẽ được thực hiện ngay sau khi quy định này.
Có hiệu lực thi hành và sau đó.
Định kỳ mỗi 6 tháng.
Danh sách này sẽ được công bố công khai.
Và thông báo bằng văn bản đến người sử dụng.
Đất lân cận để họ có cơ hội.
Đưa ra ý kiến về cách sử dụng.
Các thửa đất nhỏ hẹp cho các mục đích công cộng.
Hoặc để chuyển nhượng hoặc cho thuê đất.
Cho người sử dụng đất lân cận.
Thưa quý vị, nhằm mục đích chung tay cùng.
Các hoạt động cộng đồng ý nghĩa.
Lan tỏa tinh thần thể thao không biên giới.
Vietjet đồng hành cùng Sydney Marathon 2022.
Đại diện bởi ASIC.
Với vai trò là nhà vận chuyển hàng không chính thức.
Sydney Marathon được biết đến là một trong những giải chạy.
Có cung đường chạy đẹp nhất hành tinh.
Sẽ diễn ra từ ngày 14 tháng 9.
đến ngày mười bảy tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
Với chuỗi hoạt động liên quan.
Cung đường chạy của Sydney Marathon.
Sẽ qua nhiều công trình nổi tiếng.
Như Milsom Point, cầu cảng Sydney.
Công viên Centennial, vườn bách thảo hoàng gia.
Nhà hát Opera Sydney nổi tiếng thế giới.
Sydney Marathon còn đặc biệt là.
Sự kiện thiện nguyện lớn.
Nhằm gây quỹ cho các quỹ từ thiện.
Hỗ trợ trẻ em và người khuyết tật.
Đồng hành cùng những vận động viên.
Người yêu chạy.
Vietjet dành tặng hàng triệu vé bay.
Từ 0 đồng áp dụng toàn mạng bay quốc tế.
Đến Australia và các đường bay quốc tế của Vietjet.
Vào các ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu mỗi tuần.
Nhằm tạo môi trường an toàn.
Cho phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Công an tỉnh Bình Dương vừa tổ chức lễ ký kết.
Quy chế phối hợp đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với Sở Công Thương, Công ty Điện lực Bình Dương.
Công ty cổ phần Tổng công ty nước.
Môi trường Bình Dương.
Tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Thanh Điệp.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phối hợp.
Và trao đổi thông tin giữa lực lượng công an.
Và các đơn vị chức năng trên địa bàn tỉnh.
Bình Dương hiện là một trong những.
Trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước.
Với hơn 31 khu công nghiệp đang hoạt động.
Có tổng diện tích trên 12 ha.
Và khoảng 1.500 doanh nghiệp.
Thu hút hàng triệu lao động.
Đến từ các tỉnh thành khác.
Việc xây dựng và ký kết quy chế này.
Là cần thiết và phù hợp với tình hình hiện tại.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự chủ động.
Sự phối hợp chặt chẽ và quyết tâm cao.
Trong công tác tổ chức triển khai.
Các nhiệm vụ quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm đảm bảo công tác phòng ngừa.
Phát hiện kịp thời và ngăn chặn.
Các nguy cơ về cháy nổ.
Ngoài ra, quy chế phối hợp này cũng thể hiện.
Sự chuẩn bị và phương án huy động nguồn lực.
Chữa cháy để đạt được hiệu quả tốt.
Tất cả những nỗ lực này đóng góp vào việc.
Đảm bảo an toàn cho việc phát triển kinh tế.
Xã hội của tỉnh Bình Dương trong tương lai.
Hiện tại gần 98% cơ sở khám chữa bệnh.
Trên toàn quốc đã triển khai dịch vụ.
Khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế.
Thông qua căn cước công dân gắn chip.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù việc.
Tích hợp dữ liệu vẫn đối mặt với nhiều khó khăn.
Bảo hiểm xã hội thành phố vẫn đang nỗ lực.
Để nâng cao hiệu quả và mang lại.
Sự hài lòng cho người dân.
Tính đến hết ngày 10 tháng 7.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có 379 trên 393 cơ sở.
Đã sử dụng căn cước công dân.
Tra cứu thông tin bảo hiểm y tế của bệnh nhân.
Theo thống kê từ Bảo hiểm xã hội.
Hiện thành phố có khoảng 3,4 triệu người.
Có sử dụng căn cước công dân.
Để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thường xuyên.
Thì khi mà cái nhân viên của.
Bệnh viện dịch vụ công đó.
Sử dụng cái thẻ căn cước.
Quét thì tất cả những cái thông tin đó đều thể hiện.
Và thuận lợi hơn cho.
Cái việc khám chữa bệnh.
Của cái đang thích hợp vô đó.
Thì chỉ bấm cập nhật vô, cập nhật vào.
Thì nó sẽ hiển thị lên.
Từ cái ngày cái hạn sử dụng.
Nhưng mà ví dụ mà tích hợp hai cái như vậy.
Thì thấy nó tiện, tại vì mình đi đâu.
Chỉ cần mang điện thoại, không cần mang giấy tờ.
Từ tháng 3 năm 2022.
Các bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai dịch vụ khám chữa bệnh.
Thông qua căn cước công dân gắn chip tích hợp.
Với thẻ bảo hiểm y tế.
Hệ thống này đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Khi sử dụng bảo hiểm y tế để khám chữa bệnh.
Ngoài ra, việc này cũng giúp nhân viên y tế.
Thực hiện các thủ tục hành chính.
Một cách nhanh chóng và đơn giản hơn so với trước đây.
Chỉ qua một cái bước.
Quét cái thẻ bằng.
Một cái máy đọc thì chúng tôi.
Đã tiếp nhận được tất cả những cái thông tin của bệnh nhân.
Cũng như là cái quá trình khám bệnh.
Trước đây của bệnh nhân ở bệnh viện.
Đề án 06 có ý nghĩa và tầm quan trọng.
Đặc biệt trong việc thiết lập tài khoản.
Định danh điện tử cho người dân.
Bảo hiểm xã hội tp hcm sẽ tăng cường lãnh đạo.
Và chỉ đạo cụ thể hơn trong thời gian sắp tới.
Đặc biệt, sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Sự phối hợp đồng bộ giữa ngành bảo hiểm xã hội.
Và chính quyền các cấp.
Chúng tôi còn 8% phải đồng bộ.
Cơ sở dữ liệu nữa.
Chúng tôi xác định đây là 8% cực kỳ khó khăn.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng xác định rõ.
Và chúng tôi với trên cơ sở.
Cái ban chỉ đạo đề án 06 của thành phố.
Tới cấp quận huyện và cũng phối hợp.
Xin ý kiến ban chỉ đạo 06 thành phố.
Chúng tôi cũng triển khai mở rộng.
Và chúng tôi xác định kế hoạch chúng tôi phải thực hiện nó hoàn chỉnh.
Đạt 100% đến cuối năm.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hơn 7 163.000 người.
Đã đồng bộ thông tin.
Đạt tỷ lệ chín mươi hai.
Trong khoảng thời gian từ nay đến cuối năm 2025.
Bảo hiểm xã hội thành phố.
Sẽ hoàn thiện 100.
Việc đồng bộ thông tin bảo hiểm y tế.
Vào cơ sở dữ liệu quốc gia.
Điều này nhằm đảm bảo rằng.
Người dân có cơ hội tận hưởng.
Các chế độ an sinh một cách thuận tiện nhất.
Thưa quý vị, gần Tết Trung Thu.
Thị trường bánh trung thu đang rộn ràng.
Với nhiều lựa chọn.
Tuy nhiên, xuất hiện cả bánh trung thu.
Không rõ nguồn gốc.
Các cơ quan quản lý thị trường.
Và An toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiến hành kiểm tra tăng cường để đảm bảo chất lượng. Thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Các quầy hàng bánh trung thu.
Trên các tuyến phố rộn ràng.
Với đa dạng mẫu mã và giá cả.
Ngoài kênh bán trực tiếp.
Bánh trung thu cũng đang cạnh tranh sôi nổi.
Trên các sàn thương mại điện tử và mạng xã hội.
Trong số này có nhiều loại bánh nhập khẩu.
Và từ các cá nhân tự làm.
Điều này đặt ra thách thức cho người tiêu dùng.
Trong việc lựa chọn bánh trung thu.
Có nguồn gốc và chất lượng đáng tin cậy.
Đặc biệt khi thị trường trực tuyến.
Đang phát triển mạnh mẽ. Khi mà gia đình em có mua thì.
Cũng ngại mua ở trên mấy trang web.
Đồ này kia sợ không có bảo đảm an toàn thực phẩm nữa.
Đâm ra khi mà.
Lúc mà em mua thì cũng hay mua.
Những cái chỗ mà ráng cũng mua.
Những cái hãng lớn, những cái hãng uy tín.
Để mà thứ nhất là phải rõ được.
Cái nguồn gốc nè, rõ được cái.
Hạn sử dụng cũng như là rõ được.
Cái thành phần ở trong đó để đảm bảo cho gia đình.
Ăn cho nó vui.
Gần đây, đội quản lý thị trường số 12.
đã phối hợp với công an phường 6 quận Gò Vấp.
Để kiểm tra một công ty trên đường Lê Đức Thọ.
Trong quá trình kiểm tra.
Tổ công tác đã phát hiện 200 cái bánh.
Trung thu không có hóa đơn chứng từ.
Mang nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Và nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Sản phẩm này không rõ nguồn gốc xuất xứ.
và thiếu tài liệu liên quan đến chất lượng sản phẩm.
Khiến cho các sản phẩm này.
Không đáp ứng tiêu chuẩn an toàn cho người sử dụng.
Chúng tôi có những cái kế hoạch.
Cao điểm để kiểm tra.
Và xử lý.
Các cái vi phạm.
Nghĩ là sắp tới Tết Trung thu thì chúng tôi phải tập trung.
Trọng điểm vào những cái mặt hàng.
Phục vụ cho Tết Trung thu.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Rồi hàng không đảm bảo chất lượng.
Và các hành vi vi phạm trên.
Thương mại điện tử.
Vẫn là một cái thách thức.
Tuy là có những lúc.
Và có một số mặt hàng có hiện tượng giảm đi.
Tuy nhiên trên nhìn trên tổng thể.
Thì vẫn còn đang diễn biến phức tạp.
Và là một cái.
Vấn nạn mà cơ quan chức năng.
Đang thường xuyên đối diện.
Và tập trung xử lý.
Từ bây giờ đến Tết Trung Thu.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Sẽ tiếp tục củng cố công tác kiểm tra.
Kiểm soát và xử lý các vi phạm.
Liên quan đến hoạt động sản xuất.
Và kinh doanh các mặt hàng trong lĩnh vực này.
Đồng thời, Ban quản lý an toàn thực phẩm.
Tp hcm đã lên kế hoạch tiến hành.
Kiểm tra cao điểm để đảm bảo tuân thủ.
Pháp luật trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Trong dịp Tết Trung thu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trên toàn địa bàn thành phố.